Nhân người nước ngoài đang điều trị tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh rưng rưng xúc động trước sự chăm sóc của các thầy thuốc và các tình nguyện viên. Những lời đầu tiên họ cố gắng nói sau khi tỉnh dậy bao ngày nặng nhọc vì vật lộn với bệnh tật là cảm ơn các y bác sĩ Việt Nam.